Liên quan đến việc truyền hình nhân dân phản ánh nhiều sai phạm tại dự án bất động sản tự đặt tên là Dragon City.
Ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa vào ngày 17 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Áp dụng các biện pháp cưỡng chế khắc phục hậu quả, trả lại hiện trạng ban đầu và không để xảy ra tình trạng lợi dụng hợp thức hóa sai phạm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng giao Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa chủ trì.
Phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Xây dựng xử lý vi phạm hành chính, áp dụng biện pháp cưỡng chế, khắc phục hậu quả.
Trả lại hiện trạng ban đầu đối với phần diện tích đã xây dựng hạ tầng kỹ thuật, sử dụng đất không đúng mục đích.
Tại khu đất dự án tự đặt tên Dragon City ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Đồng thời, xử lý trách nhiệm của cơ quan và cá nhân để xảy ra việc tự ý xây dựng công trình đường giao thông, vỉa hè ở khu đất trên.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai cũng yêu cầu rà soát phương án quy hoạch phân khu xây dựng C1, phường Tam Phước.
Đang lập và trình duyệt khu vực này là đất nông nghiệp, không có dân cư, nhưng lại quy hoạch đất ở tự cải tạo.
Không để xảy ra tình trạng lợi dụng hợp thức hóa sai phạm.